Một sự kiện đáng chú ý bên lề hội nghị các nhà lãnh đạo APEC là cuộc hội đàm giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Trong đó hai bên đều gửi đi thông điệp về cam kết quản lý căng thẳng một cách có trách nhiệm, giải quyết những khác biệt và mở rộng hợp tác trong mối quan hệ Mỹ-Trung.
Bộ Thương mại Mỹ cũng cho hay nước này và Trung Quốc có kế hoạch đàm phán thêm về các vấn đề thương mại vào năm tới.
Sau cuộc hội đàm của hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung, Bộ trưởng Thương mại Mỹ Gina Raimondo đã gặp người đồng cấp Trung Quốc Vương Văn Đào vào ngày 16 tháng 11 và thảo luận về mối quan hệ thương mại giữa hai nước.
Tuyên bố của Bộ Thương mại Mỹ nêu rõ hai bên đã thảo luận những tiến bộ đạt được trong nhóm công tác về các vấn đề thương mại và dự định tổ chức một cuộc gặp trực tiếp vào đầu năm 2000.
Hai bên cũng sẽ tổ chức các cuộc thảo luận kỹ thuật về việc tăng cường bảo vệ bí mật thương mại trong quá trình tố tụng vào tháng 1 tới.
Ngoài ra, Washington cũng có kế hoạch hợp tác với Bắc Kinh để thúc đẩy mối quan hệ thông qua việc khôi phục hội nghị lãnh đạo ngành du lịch dự kiến diễn ra vào tháng 5 năm sau tại Tây An, Trung Quốc. De trabalho investimentos comerciais e planejaram se encontrar pessoalmente no início do ano que vem. Mas setor profundo escalaram nos últimos anos.